Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới của Truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị có một ngày nghỉ lễ an toàn và nhiều niềm vui.
Ngay sau đây sẽ là những nội dung chi tiết của chương trình sáng ngày hôm nay.
Nhằm bảo đảm tính minh bạch và thuận lợi cho gia đình người học trong việc lựa chọn nguyện vọng.
Dự tuyển vào lớp 10 các trường trung học phổ thông tư thục năm học 2024-2025.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu tất cả các trường tư thục phải công khai mức học phí.
Và các khoản thu của cả năm học tại địa điểm tuyển sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường trung học phổ thông tư thục nói riêng.
Và các nhà trường ở các cấp học khác nói chung tuân thủ ba công khai theo quy định.
Gồm công khai cam kết chất lượng giáo dục và chất lượng giáo dục thực tế.
Công khai điều kiện.
Bảo đảm chất lượng giáo dục, công khai thu chi tài chính, yêu cầu công khai mức học phí.
và các khoản thu khác của năm học nằm trong nội dung công khai thu chi tài chính.
Nhằm giúp cha mẹ học sinh có thêm kênh thông tin khi tìm hiểu, quyết định nguyện vọng gửi con theo học.
Yêu cầu về công khai học phí và các khoản thu khác của năm học cũng là căn cứ.
Để cơ quan quản lý và người dân cùng đồng hành giám sát tình hình hoạt động của các nhà trường.
Hạn chế nguy cơ làm ảnh hưởng đến quyền lợi học tập của học sinh.
Từ xưa đến nay, thói quen đọc sách đã trở thành một nét đẹp văn hóa trong cộng đồng.
Cùng với sự phát triển nhanh như vũ bão của công nghệ và những thay đổi về thói quen trong mùa dịch.
Nhiều ứng dụng đọc sách tóm tắt, sách tinh gọn đã ra đời để phục vụ nhu cầu của mọi đối tượng.
Đây là loại sách giúp cho người đọc tiết kiệm thời gian, nắm được ý chính.
Và đưa ra quyết định là có nên đọc bản gốc hay là không.
Việc phát triển thị trường này sẽ góp phần.
Nâng cao tỷ lệ đọc sách đang còn thấp ở Việt Nam.
Sách tinh gọn, hiểu một cách đơn giản.
Đó là những cuốn sách được viết lại dưới dạng tóm tắt nội dung những cuốn sách đã được xuất bản.
Nó được thể hiện bằng lối viết đơn giản, dễ hiểu.
Chỉ tập trung vào những vấn đề trọng tâm.
Nhằm đem đến cho độc giả cách thức tiếp cận gần gũi và đơn giản nhất.
Qua đó giúp họ tiếp thu thông tin, tri thức một cách nhanh chóng và thuận tiện nhất.
Thời buổi mà ai cũng rất là hối hả.
Ai là cũng không dành được nhiều thời gian.
Cho việc đọc sách.
Thì bản thân một cuốn sách tinh gọn chúng tôi làm chỉ đến 20 đến 30 phút.
Là mọi người có thể đọc xong những cuốn nội dung đấy và hiểu được.
Thì chúng tôi định nghĩa ra đọc sách tinh gọn là đọc sách ứng dụng.
Tức là như thế nào?
Tức là những cái thông tin, những nội dung đến từ sách vở.
Và thì họ có thể áp dụng vào cuộc sống ngay.
Không nằm ngoài xu thế này.
Gần đây, thị trường sách Việt Nam đã xuất hiện những cuốn sách tinh gọn.
Dưới dạng sách điện tử, sách nói.
Với các chủ đề về kinh tế, tài chính, kỹ năng, khoa học công nghệ.
Đi kèm với phần nội dung là những hình ảnh minh họa bắt mắt.
Sinh động nhằm tăng thêm phần hấp dẫn cho cuốn sách.
Sách nói hay là sách tóm tắt như thế này.
Thì có thể là vừa đọc vừa nghe.
Vừa làm việc khác là rất là thuận tiện.
Đọc những loại sách này không tốn quá nhiều thời gian.
Và mình chỉ cần nghe bình thường một cuốn sách mình phải đọc đến cả tuần.
Nhưng với sách tóm tắt này thì mình chỉ tốn khoảng 1 tiếng.
Là mình có thể nắm được toàn bộ nội dung của cả quyển. Sách tinh gọn.
Là một xu hướng tất yếu của ngành xuất bản.
Tạo ra sự phong phú về thị trường sách.
Vấn đề đặt ra là cần có những quy định chặt chẽ.
Trong luật xuất bản, luật sở hữu trí tuệ.
Để việc phát triển sách tinh gọn hợp pháp.
Bảo đảm quyền lợi của tác giả, chủ sở hữu quyền tác giả.
Đây sẽ là những viên gạch nền móng.
Gia cố thêm trên con đường tạo dựng, hình thành.
Và phát triển thói quen đọc sách.
Để hướng tới một xã hội đọc lành mạnh, bền vững. Mới đây, chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên được tổ chức tại Hà Nội trong một không gian.
Tổ chức tại đền Cô Bé Ngai Vàng, huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Với nghi thức lễ tri ân cha mẹ.
Noi theo gương hiếu hạnh của Đức Thánh Mẫu.
Nhằm răn dạy giáo dục con người.
Hướng đến nét đẹp chân thiện mỹ.
Chương trình đã lan tỏa được tinh thần hiếu đạo.
và tình yêu quê hương đất nước.
Đã mang lại nhiều cảm xúc đối với người tham dự.
Mẫu là đại diện cho tứ bất tử.
Trong bốn vị tứ bất tử của dân tộc Việt Nam.
Mẫu cũng đại diện cho sự thủy chung.
Hiếu thảo, tình nghĩa vợ chồng.
Tình yêu đất nước, chống giặc ngoại xâm.
Đoàn kết các dân tộc.
Dựa trên văn hóa nội sinh của dân tộc.
Từ cái tâm nguyện đó.
Mình đã tổ chức ra buổi lễ.
Bách thiện hiếu vi tiên.
Chương trình Bách Thiện Hiếu Vi Tiên.
Là một dịp để nhắc nhở mọi người.
Về tầm quan trọng của lòng hiếu thảo.
và gia đạo trong xã hội.
Lòng yêu nước cũng như ý nghĩa.
Của việc gìn giữ chữ hiếu và đạo làm con.
Trong gia đình.
Sự thấu hiểu và thực hành chữ hiếu.
Không chỉ tạo nên hạnh phúc gia đình.
Mà còn góp phần vào sự bình yên.
Và phát triển của xã hội.
Thưa quý vị, bánh ép là loại bánh.
Làm bằng bột gạo được ép dưới.
Nền nhiệt độ cao cùng với một vài.
Loại gia vị đơn giản.
Đây là món ăn đường phố đượm màu dân dã.
Ở Huế. Mới đây thì loại bánh đặc sản.
Này đã được một số doanh nghiệp địa phương.
Tư công nghệ trong chế biến.
Để xuất khẩu sang Mỹ.
Nhiều du khách đã rất thích thú khi xem.
Các công đoạn làm bánh ép tại tuần lễ ẩm thực.
truyền thống huế hai nghìn hai mươi bốn
Với những nguyên liệu chính như bột gạo vo tròn.
Thịt lợn, trứng, hành lá.
Nhưng giờ đây, thay thế những chiếc chảo gang.
Ép bánh là hệ thống ép bán tự động.
Cứ khoảng từ 6 đến 10 giây.
Những chiếc bánh sẽ thành hình.
Sẵn sàng phục vụ thực khách.
Với sự cải tiến về công nghệ.
Món bánh ép đã được sấy khô.
Đóng gói, tăng thời gian bảo quản.
Đáp ứng những đòi hỏi khắt khe.
Về an toàn vệ sinh thực phẩm để xuất khẩu.
Trong năm 2024, một số doanh nghiệp.
Đã trả những đơn hàng đầu tiên qua thị trường Mỹ.
Phục vụ người Việt xa quê.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Là khoảng thời gian lý tưởng.
Để người dân tham gia các hoạt động du lịch.
Tại Đà Nẵng, mùa du lịch biển 2000.

Sóng mùa hè cùng nhiều hoạt động hấp dẫn.
Đã chính thức diễn ra.
Ngày 27 tháng 4, mang đến cho.
Du khách những trải nghiệm tuyệt vời.
Khi đến với thành phố xinh đẹp.
Bên sông Hàn.
Sau lễ khai mạc sôi động, chuỗi các hoạt động.
Ấn tượng đã được Đà Nẵng tổ chức với điểm nhấn là.
Thả diều nghệ thuật trên bãi biển.
Triển lãm tượng cát nghệ thuật, trình diễn thể thao biển.
Giải bơi vượt sóng mùa hè Đà Nẵng 2000.

Cứu hộ biển quốc tế Đà Nẵng. Mình du lịch tại địa phương cũng được. Thì ví dụ như mình thì mình hay thích đi biển, đi núi Thần Tài, đi Bà Nà. Cũng như mọi năm thì có những chương trình ca nhạc này, thả diều ở dưới biển cũng rất là vui nhộn. Tôi mong muốn đây là một trải nghiệm mới, một hành trình mới và có những khám phá mới, bởi vì là đây sẽ là một khám phá ở dưới.
Biển mà cho mình cái cảm giác gần gũi nhất với thiên nhiên. Bên cạnh các hoạt động gắn với bãi biển.
Các khu điểm du lịch trên địa bàn.
Thành phố cũng chủ động đem tới cho du khách.
Nhiều hoạt động trải nghiệm tạo nên bức tranh.
Mùa hè nhộn nhịp, sôi động. Ở đây này.
Có là hoạt động là bơi thuyền.
Với cả buổi sáng ra.
Là chợ cá này đông đúc.
Nhộn nhịp, cá tươi.
Mọi người vừa mới đánh bắt lên.
Mà giá rất là rẻ.
Đón chào du khách đến với.
Biển Đà Nẵng trải nghiệm.
Cái không khí lễ hội.
Và qua đó muốn kích cầu.
Du lịch trong một mùa hè.
Thông qua các chương trình kích cầu.
Cũng như các gói khuyến mãi.
Mà thành phố đã dành cho du khách.

Hy vọng trong thời gian đấy.
Chúng ta thu hút được một lượng khách.
Nội địa và khách quốc tế chất lượng cao.
Để phục vụ tốt cho du khách.
Trong dịp hè năm nay.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng yêu cầu các doanh nghiệp du lịch.
Đảm bảo an toàn thực phẩm.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ.
Chú trọng nghiệp vụ phục vụ.
Để mang đến sự hài lòng cho người dân và du khách.
Thưa quý vị, để góp phần vào.
Sự thành công của chiến thắng Điện Biên Phủ.
mùng bảy tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đã có biết bao.
Gương anh dũng hy sinh.
Khi tuổi đời còn xuân xanh.
Họ, những người chiến sĩ.
Mang trên mình một tình yêu tổ quốc.
Sẵn sàng hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Anh hùng Tô Vĩnh Diện.
Sinh năm 1924.
Mất năm 1954.
Quê ở xã Nông Trường, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Anh xung phong lên đường nhập ngũ.
Anh được triệu tập để tham gia lực lượng.
Pháo phòng không sắp thành lập.
tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Quân đội ta thành lập các đơn vị pháo cao xạ.
Để chuẩn bị đánh lớn.
Tô Vĩnh Diện được điều về làm tiểu đội trưởng pháo cao xạ.
Thuộc đại đội 827.
tiểu đoàn ba trăm chín mươi bốn
Trung đoàn 367.
Trong quá trình hành quân cơ động trên chặng đường.
Hơn 1.000 km tới vị trí tập kết.
để tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Anh luôn gương mẫu đảm nhiệm.
Những công việc khó khăn, nặng nề nhất.
Trải qua một cái quãng đường.
Hơn 1.000 cây số.
Và cả một cái quá trình đó.
Cũng đã nêu rõ.
Là một người rất là quả cảm.
Nhiều cái sáng tạo.
đêm ngày một tháng hai năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Trên đường kéo pháo ra.
Đến dốc chuối bỗng dây tời.
Bị đứt, khẩu pháo chao đảo.
Rồi lao nhanh xuống vực.
Trước tình hình đó, đồng chí Tô Vĩnh Diện hô to.
Quyết bảo vệ pháo và lao vào cứu pháo.
Khẩu pháo khựng lại.
Nhưng hàng tấn sắt thép ấy đã đè lên người anh và anh đã anh dũng hy sinh. Ngày.
anh đã anh dũng hy sinh

Đồng chí Tô Vĩnh Diện đã được.
Truy tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và Quân chủng Hải quân rất là tự hào.
Vì có tấm gương.
Người anh hùng Tô Vĩnh Diện là anh hùng đầu tiên.
Của Quân chủng Phòng không Không quân.
Bài học lớn nhất là đây.
Khi mà cần thiết.
Mà trường hợp nguy khốn, nguy hiểm.
Mà cần phải hy sinh.
Thì phải sẵn sàng hy sinh.
Bảo vệ Tổ quốc.
Cho đến hôm nay.
Hành động của anh mãi mãi khắc sâu vào tim.
Những người lính Cụ Hồ.
Và nhiều thế hệ người Việt Nam.
Về một anh hùng gan dạ, dũng cảm.
Luôn hết lòng vì đồng đội.
Vì lý tưởng cách mạng, sẵn sàng hy sinh thân mình.
Vì Tổ quốc.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý.
Trên các báo số ra ngày hôm nay.
Trên báo Nhân dân có bài.
Thiết thực chăm lo công nhân, người lao động.
Tháng 5 là tháng công nhân.
Tháng cao điểm tổ chức các hoạt động.
Chăm lo đoàn viên, người lao động.
Cả vật chất, tinh thần, sức khỏe.
Đồng thời cũng là điểm hẹn.
Và khoảng thời gian mong chờ.
Đối với đội ngũ cán bộ công đoàn, đoàn viên, người lao động.
Không chỉ là những phần quà.
Mái ấm được trao đi.
Mà còn là những tình cảm ấm áp.
Yêu thương, sẻ chia của tổ chức công đoàn.
Nói riêng dành cho những người lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Mà còn là sự quan tâm chăm lo của toàn.
Xã hội nhằm chung tay xây dựng.
Giai cấp công nhân Việt Nam hiện đại, lớn mạnh.
Cũng liên quan đến nội dung này.
Theo bài viết.
Tầm nhìn chiến lược về xây dựng.
Giai cấp công nhân thủ đô trên báo Hà Nội Mới.
Giai cấp công nhân thủ đô Hà Nội.
Kể từ ngày có đảng lãnh đạo.
Luôn luôn là lực lượng gương mẫu.
Tiên phong trong lĩnh hội.
Truyền bá lý luận cách mạng.
Là nòng cốt của mọi phong trào cách mạng.
Đóng vai trò chủ công.
Quyết định vào những thời khắc bước ngoặt lịch sử dân tộc.
Do đó sẽ không thể hiện thực.
Được khát vọng dân tộc hùng cường.
Vào giữa thế kỷ 21.
Nếu như thiếu tầm nhìn tư duy chiến lược.
Đối với lực lượng quan trọng này.
Bài viết siết chặt quy trình bảo đảm an toàn lao động.
Trên báo Quân đội Nhân dân.
Phản ánh việc dù đã có nhiều cố gắng.
Và đạt được một số kết quả.
Nhưng thực tế, số vụ tai nạn lao động.
Số người mắc bệnh nghề nghiệp.
Sự cố nghiêm trọng vẫn còn ở mức cao.
Và đáng lo ngại.
Trên toàn quốc đã xảy ra hơn 7.390 vụ tai nạn lao động.
Làm hơn 7.500 người thương vong.
Tổng chi phí cho tai nạn lao động.
Và thiệt hại tài sản.
Là gần 16.400 tỷ đồng.
Và hơn 149.700 ngày công.
Chỉ tính riêng trong khu vực có quan hệ lao động.
Diễn biến tình hình lao động.
Trong khu vực không có quan hệ lao động.
Có dấu hiệu gia tăng.
Về số vụ, số người bị nạn.
An toàn vệ sinh lao động.
Là yếu tố quan trọng.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Góp phần bảo đảm tính mạng.
Và sức khỏe cho người lao động.
Vì vậy, việc cải thiện điều kiện lao động.
Kiểm soát tai nạn lao động.
Và bệnh nghề nghiệp.
Bảo đảm an toàn cho người lao động.
Trong sản xuất, hướng đến một nền sản xuất an toàn.
Năng suất cao trong toàn bộ chuỗi cung ứng.
Phải luôn đặt lên hàng đầu.
Việt Nam vào guồng tăng tốc đón khách quốc tế.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý.
Trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Khách quốc tế đang trở lại Việt Nam.
Ngày càng đông.
Tính chung quý 1 năm hai nghìn.
Việt Nam đón hơn 4,6 triệu lượt khách quốc tế.
Tăng 72% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và tăng 3,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây là tín hiệu đáng mừng.
Ngay từ đầu năm.
Khi mà ngành du lịch đặt mục tiêu.
Đón 17 đến 18 triệu lượt khách quốc tế.
Tuy nhiên, du khách quốc tế tăng.
Nhưng cơ cấu thị trường đã thay đổi.
Một số thị trường có khả năng chi trả cao.
Như là Trung Quốc, Nga chưa phục hồi.
Theo các chuyên gia.
Chúng ta cần phải làm nhiều hơn nữa.
Để biến nguy từ việc suy giảm.
Một số thị trường truyền thống.
Thành cơ để khai phá những thị trường mới.
Mở rộng những thị trường khách.
Theo bài viết.
Những ca phẫu thuật khẳng định trình độ.
Trên báo Đại Đoàn Kết.
Với sự cố gắng không ngừng nghỉ.
Để thực hiện sứ mệnh đặc biệt.
Trong chăm lo sức khỏe nhân dân.
Thời gian vừa qua, ngành y tế đã đạt được.
Rất nhiều thành tựu nổi bật.
Trong đó, nhiều ca bệnh hy hữu.
Khó khăn đã được các y bác sĩ.
Thực hiện thành công một cách ngoạn mục.
Đối với riêng lĩnh vực ghép tạng.
Của ngành y Việt Nam.
Khoảng thời gian từ năm 2023 cho tới nay.
Có thể được xem là một cột mốc.
Mang tính lịch sử.
Bởi với hàng loạt những ca lấy.
Và ghép tạng mang tầm vóc thế giới.
Được thực hiện thành công trong thời gian này.
Năng lực của các y bác sĩ Việt Nam.
Đã ghi dấu trên bản đồ y khoa thế giới.
Và là điểm sáng tại khu vực châu Á.
Còn theo bài viết.
Giữ lửa ngành y trên báo.
Đại biểu nhân dân.
Đảng, Nhà nước ta.
Luôn đặt con người ở trung tâm quá trình phát triển.
Coi sức khỏe là vốn quý nhất.
Của mỗi người dân và của xã hội.
Là lực lượng nòng cốt.
Chủ lực trong thực hiện nhiệm vụ.
Chăm sóc, bảo vệ nâng cao sức khỏe nhân dân.
Ngành y tế không ngừng nỗ lực.
Đạt nhiều thành tựu quan trọng.
Xong, làm thế nào để tăng cường?
Nhân lực chất lượng cao, bảo đảm.
Cơ chế đãi ngộ phù hợp để tạo động lực.
Thu hút nhân tài cũng như là giữ chân.
Nhân viên y tế luôn là vấn đề được quan tâm.
Hiện chế độ đãi ngộ.
Đối với lực lượng này được đánh giá.
Là vẫn chưa tương xứng.
Đây không chỉ là tâm tư của những người.
Trong cuộc mà còn là mối quan tâm.
Của những người làm chính sách.
Là vấn đề nóng ở nhiều kỳ họp Quốc hội.
Nội dung của tiểu mục điểm báo.
Đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của Truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo là những thông tin về thời tiết.
Trong ngày. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Quý vị.
Vài nơi. Với khu vực các tỉnh thành phố.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Trời vẫn nóng gay gắt trên diện rộng.
Với mức nhiệt cao 37 bốn mươi độ.
Nhưng số điểm có nhiệt độ cao.
Trên 40 độ thì sẽ giảm hẳn.
Đến chiều và tối.
Ở Thanh Hóa và Nghệ An có khả năng xuất hiện.
Mưa rào và rông mạnh.
Kèm theo đó cũng sẽ là nguy cơ về tình trạng.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Không được hưởng lợi từ khối khí mát.
Ở phía Bắc nhưng gió Tây Nam yếu.
Đang có xu hướng thiết lập.
Vì thế trong ngày hôm nay.
Cường độ nắng ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng giảm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên giảm còn từ 35 đến 37 độ.
Ở Nam Bộ là từ 35 đến 38 độ.
Nóng vẫn còn nhiều nơi.
Nhưng bớt gắt hơn.
Vào chiều và tối nay.
Ở khu vực Tây Nguyên.
Mưa rông sẽ xảy ra rải rác.
Còn ở khu vực Nam Bộ.
Cả miền Đông lẫn miền Tây đều có mưa rông cục bộ.
Trên cả hai khu vực đều có nguy cơ.
Xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật.
Trong cơn rông.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày hôm nay có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống.
Còn từ 4 đến 10 km.
Nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.

hợp đồng phòng chống gió sài gòn
và vùng đá danh lệnh
chúng tôi sẽ phát triển